Tại Bắc Kạn, vấn đề xử lý rác thải sinh hoạt đang gặp phải một số khó khăn.
Một số bãi rác ở các huyện có công nghệ xử lý rác lạc hậu.
Quy mô bãi rác nhỏ dẫn đến nhiều khó khăn trong quá trình hoạt động.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Đây là bãi rác chuyên xử lý toàn bộ rác thải cho trung tâm thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn.
Do lượng rác thải đổ về đây mỗi ngày một nhiều, trong khi đó.
Lò đốt rác được thiết kế với công suất nhỏ nên việc rác bị ùn ứ là tương đối nhiều.
Ngoài ra, số lượng công nhân cũng ít và công nghệ xử lý rác chưa cao.
Nên bãi rác thường xuyên trong tình trạng quá tải.
Còn đây là hình ảnh về tình trạng ô nhiễm tại bãi rác của xã Lam Sơn, huyện Nari.
Tình trạng ô nhiễm đất.
Không khí và nguồn nước đã diễn ra trong thời gian dài.
Do bãi rác này chủ yếu xử lý rác bằng công nghệ đốt, trôn lấp thủ công.
Nên tình trạng ô nhiễm ngày càng gia tăng.
Nhiều năm nay tình trạng này vẫn không được xử lý.
Khiến nhiều hộ dân gần khu bãi rác bị ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe cũng như môi trường sống.
Cái giếng khoan cạnh nhà cô kia bơm lên bể mà cô không dám ăn nữa.
Nó ở trên mặt nó có một cái lớp váng thế này, mình thau viết chữ được thế này.
Có mùi hôi, thế cô lại phải đi lấy nước mạch ở tận trong nguồn trong kia. Vâng, không ăn được.
Mùi hôi những ngày thứ bảy đốt thế này nó bay về, khói xanh két mà mùi hôi không chịu nổi nữa.
Tại nhiều địa phương trong tỉnh Bắc Kạn, vấn đề xử lý rác thải sinh hoạt gặp rất nhiều khó khăn.
Ngoài khó khăn về công nghệ xử lý rác, hiện nay kinh phí dành cho xử lý rác thải cũng còn hạn chế.
Hiện giờ thì là cái lượng rác thải với lại là.
Lượng công nhân để mà xử lý là hiện giờ là không đáp ứng được, xử lý được cái rác thải hiện giờ.
Bởi vì lượng rác thải bây giờ nhiều mà cái rác thải đến mùa mưa ấy thì nó ướt hơn.
Thì xử lý nó đốt nó hơi chậm, lò thì lại hơi bé.
Ra là không thể xử lý kịp.
Cái việc ô nhiễm môi trường tại bãi rác thị trấn Yên Lạc thì cũng đã được Ủy ban tỉnh là đánh giá là ô nhiễm môi trường nặng.
Theo cái quyết định 1665 của Ủy ban tỉnh.
Thì hiện nay thì bán huyện Na Rì đang tập trung đầu tư vào cái bãi rác tại địa phận xã Kim Lư, huyện Na Rì.
Khi mà bãi rác mới của huyện được đưa vào vận hành và sử dụng thì phòng Tài nguyên Môi trường tiếp tục tham mưu.
Vận chuyển toàn bộ những cái rác, phân loại những cái rác chỗ nào mà nó phải đưa vào đấy xử lý.
Những cái rác mà nó dạng hữu cơ ta có thể xử lý ngoài này được thì có thể xử lý tại chỗ luôn.
Tình trạng ô nhiễm tại một số bãi rác ở Bắc Kạn là thực tế.
Còn tồn tại nhiều năm qua.
Để vấn đề xử lý rác thải được thực hiện tốt.
Việc giải quyết những khó khăn cho các đơn vị chuyên xử lý rác cũng là bài toán đặt ra.
Trong đó, việc sử dụng công nghệ mới với những lò đốt tiên tiến hơn cũng là yếu tố quan trọng để đảm bảo vệ sinh môi trường.